Cùng với việc thực hiện nhiệm vụ của một cơ quan báo chí, trong thời gian qua, báo Nhân dân đã hướng về cơ sở, tích cực hỗ trợ những địa phương vùng cao còn nhiều khó khăn bằng những hành động, chương trình thiết thực.
Tại tỉnh miền núi Bắc Kạn đã có nhiều công trình, phần việc được báo Nhân dân thực hiện, đem lại hiệu quả cao, góp phần giúp đỡ xây dựng hạ tầng ở những vùng sâu vùng xa, hỗ trợ học sinh người nghèo trên địa bàn.
Năm học này, các em nhỏ của trường mẫu giáo Xuân La, huyện Bắc Nẵm được học trong ngôi trường khang trang vừa mới xây xong.
Ngày đầu năm học, cô và trò nhà trường có thêm niềm vui vì có bàn ghế và đồ dùng dạy và học mới do báo Nhân dân tài trợ.
Những đồ dùng như tủ đựng chăn, chiếu, bình ủ nước nóng, 28 bộ bàn ghế học sinh, 29 bộ học toán với tổng trị giá gần 15 triệu đồng đã được báo Nhân dân bàn giao cho nhà trường trong ngày hội khai trường.
Trong ngày hôm nay thì mặc dù là đã được các đồng chí bên báo Nhân Dân hỗ.
Trợ những cái phần quà ví như là tủ, bàn ghế rồi là bình uống nước, vân vân. Đấy thì mặc dù là nói là đủ thì cũng chưa thể là đủ hết.
Tuy nhiên là những cái món quà đấy cũng là nguồn động viên lớn lao đối với cô nhà trường trong cái thực hiện cái nhiệm vụ học tập.
Thôn Khuổi Bốc với 65 hộ dân chủ yếu là người dân tộc Dao và Mông nằm treo leo trên đỉnh núi.
Ước mơ bấy lâu nay của người dân nơi đây đã thành hiện thực.
Khi con đường dài gần 5 km đến thôn đã khang trang.
Để có con đường này, ngoài tiền đầu tư của nhà nước, báo Nhân dân cũng đã hỗ trợ hàng chục tấn xi măng.
Cùng với sự đóng góp bằng ngày công lao động của người dân, tuyến đường nhanh chóng hoàn thành và phục vụ đắc lực cho công cuộc xóa đói giảm nghèo ở đây.
Chỉ tính riêng trong năm nay, Báo Nhân dân đã hỗ trợ xã Xuân La 100 tấn xi măng để làm đường giao thông nông thôn.
Trước đây thì đường nhỏ thì người dân toàn, ví dụ như là phân bón thì người dân toàn vác phân từ Kéo Bẻo về.
Thế thì hiện nay là nếu mà có nhu cầu gì thì vật liệu hoặc là phân bón tất cả các thứ là vào tận nơi luôn.
Không phải vác hoặc là dắt xe như ngày xưa nữa.
Những con đường, những món quà dù giá trị chưa lớn nhưng thể hiện tấm lòng hướng về đồng bào vùng cao của báo Nhân dân.
Mong muốn đóng góp được một phần công sức giúp cho các em học sinh người nghèo nơi đây có cuộc sống tốt đẹp hơn.